tuy nhiên đa số các trường hợp người dân cảm thấy hài lòng đối với trung tâm phục vụ hành chính công tỉnh quảng trị